Thông tin về dịch bệnh COVID-19, tính từ 18 h ngày 28 tháng 10 đến 6 h ngày 29 tháng 10.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới. Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.173 ca.
Một 173 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 1.062 ca, số ca còn đang điều trị là 76 ca và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.216 người.